Chiều ngày 30 tháng 7, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị quán triệt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Kế hoạch của tỉnh ủy về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu nêu rõ, từ nay đến cuối năm 2019, khối lượng công việc của tỉnh rất lớn.
Đề nghị các cấp ngành trong tỉnh phải có quyết tâm cao, quyết liệt để hoàn thành thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ của nhiệm kỳ 2015-2020, triển khai chuẩn bị tốt các khâu tiến tới Đại hội 13.
Về các nội dung chuẩn bị đại hội, Ban Thường vụ Ban Chấp hành các huyện, thị, thành phố cần có kế hoạch cụ thể.
Chi tiết, phân công rõ người rõ việc, triển khai chú đáo công tác chuẩn bị tổ chức đại hội.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu cũng chỉ đạo các đảng bộ trực thuộc cần quán triệt sâu sắc và thực hiện tốt chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Kế hoạch của tỉnh ủy về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.